Kiên Giang và cả khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông, tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi một độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rải rác có rông, gió Tây Nam cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi một độ.
Bão số 3 vừa tan đi thì chiều nay trên giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Biển Đông.
Lại hình thành một áp thấp nhiệt đới mới.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,8 độ.
Vĩ Bắc 116 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm về phía đông.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 13 h ngày 21 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
117,6 độ Kinh Đông trên khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.